Thưa quý vị, vào rạng sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất Phát Thành.
Trên đường Lạc Long Quân, phường 5, quận 11, tp hcm.
Vụ cháy xảy ra sát ký túc xá Đại học Sư phạm Tp hcm đã khiến cho nhiều sinh viên hoảng sợ.
Trước đó vào khoảng h 45 phút ngày 18 tháng 4, lực lượng chức năng nhận được tin báo cháy lớn.
Tại kho hàng của công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại sản xuất Phát Thành.
Lửa nhanh chóng lan rộng kèm theo nhiều tiếng nổ, nguy cơ cháy lan rất cao.
Nhiều sinh viên đang ở ký túc xá Đại học Sư phạm tp hcm phát hiện vụ cháy.
Đã nhanh chóng hô hoán và di chuyển ra khỏi khu vực nguy cơ cao.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm đã điều động.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ cùng 29 phương tiện tới hiện trường triển khai chữa cháy.
Lực lượng chức năng nhanh chóng khoanh vùng đám cháy, phun nước chống cháy lan.
Đám cháy được dập tắt vào khoảng hơn 3 giờ ngày 18 tháng 4.
Vụ cháy may mắn không gây thiệt hại gì về người.
Ngọn lửa đã thiêu dụi tài sản trong kho chứa hàng rộng.
1.000 m hai của công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại sản xuất Phát Thành.
Hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm.